Tối ngày 11 tháng 9, vị trí tâm bão số 5 ở vào khoảng 20,7 độ Vĩ Bắc, 117,4 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam Trung Quốc khoảng 720 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 10.
Trong khi đó, theo dự báo siêu bão Mangkhut trên vùng biển Tây Bắc Thái Bình Dương.
Có sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 16, tức là từ 185 đến 200 km một giờ.
Sẽ di chuyển hướng về khu vực Bắc Biển Đông trong khoảng 4 ngày tới.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 19 giờ ngày 12 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,5 độ Vĩ Bắc, 114 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam khoảng 340 km về phía đông đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Phạm vi gió mạnh cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 110 km.
Tính từ vùng tâm bão. Do ảnh hưởng của bão, vùng biển phía Bắc khu vực Bắc Biển Đông có mưa bão.
Gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 11, biển động mạnh.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được khoảng 20 km.
Đến 19 giờ ngày 13 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 20,8 độ Vĩ Bắc, 109 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía Bắc Vịnh Bắc Bộ, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 150 km.
Cách Hải Phòng 240 km, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.